Nga đã bổ sung thêm các lệnh trừng phạt mới nhằm vào công dân một số quốc gia châu Âu.
Theo đó, áp đặt lệnh cấm nhập cảnh đối với 9 người từ Iceland, 16 người Na Uy, 3 người Greenland.
Và ba người ở quần đảo Faroe, với lý do những người này đã tham gia các lệnh trừng phạt của Liên minh châu Âu EU đối với Nga.
Theo Bộ Ngoại giao Nga, trong danh sách trừng phạt nói trên có các nghị sĩ, thành viên chính phủ.
Đại diện của các doanh nghiệp, truyền thông và các nhân vật của công chúng.
Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ những người này tuyên truyền chống Nga và tham gia hoạch định và thực thi chính sách chống Nga.
Trong diễn biến liên quan, Đại sứ Nga tại Anh Andrei Kelin tuyên bố Moscow sẽ tiếp tục áp đặt các biện pháp trừng phạt mới.
Đối với Anh nhằm đáp trả các chính sách trừng phạt của London nhằm vào Nga trước đó.
Ngày 21 tháng 4, chính phủ Anh thông báo bổ sung 26 cá nhân và thực thể Nga vào danh sách trừng phạt.
Trong đó có các tướng lĩnh quân đội và các công ty quốc phòng mà London cho là liên quan đến chiến dịch quân sự ở Ukraine.
Sau đó cùng ngày.
Bộ Thương mại Quốc tế Anh công bố thêm các biện pháp trừng phạt thương mại đối với Nga.
Bao gồm cấm nhập khẩu các mặt hàng gỗ, bạc và hàng cao cấp từ Nga.
Đồng thời tăng 35% thuế nhập khẩu đối với một số mặt hàng nhập khẩu từ Nga và Belarus.